Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương phải tham mưu tổ chức thành công Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Để thực sự là đại hội biểu dương tôn vinh các điển hình tiên tiến trong toàn quốc.
Là kết tinh thành quả của các phong trào thi đua yêu nước trong 5 năm qua.
Đồng thời tiếp tục phát động sâu rộng, mạnh mẽ hơn nữa các phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương vào sáng nay.
Biểu dương những kết quả đã đạt được, Thủ tướng cho rằng đóng góp tích cực của thi đua khen thưởng.
Vào các phong trào thi đua yêu nước rộng khắp đã góp phần tạo khí thế lao động sản xuất sôi nổi.
Làm cho đất nước khởi sắc, các phong trào thi đua có nhiều đổi mới sáng tạo, bám sát nhiệm vụ chính trị.
Bốn phong trào thi đua trọng tâm do Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng phát động đã triển khai có hiệu quả.
Trở thành nòng cốt định hướng các phong trào thi đua yêu nước ở các cấp, các ngành.
Năm 2019, chúng ta trong bối cảnh có rất nhiều khó khăn, chúng ta đã hoàn thành vượt mức toàn diện.
Các nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó trong phạm vi quốc gia.
Nhiều mặt tiến bộ rất đáng mừng, mang lại niềm tin cho nhân dân, cho đất nước và uy tín quốc tế.
Đặc biệt các chỉ tiêu quan trọng đời sống vật chất tinh thần nhân dân được nâng.
năm hai nghìn mười chín chúng ta trong bối cảnh có rất nhiều khó khăn chúng ta đã hoạt hành vượt mức toàn diện
các kỹ tiêu quan trọng để sống bậc trách tinh thần nhân dân